hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dĩ An sang phòng trọ kế bên gọi người em đồng hương là anh Trần Đăng Thờ, 24 tuổi sang ăn cơm. Tuy nhiên gọi nhiều lần không được, anh này đạp cửa vào thì phát hiện người em treo cổ bằng dây dù ở khu vực lan can của gác lửng. Cùng với thời điểm này, một người phụ nữ.
Tại nhà riêng trên đường Thích Quảng Đức, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một. Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Thanh Tê, 47 tuổi, làm nghề phụ hồ. Sáng nay ngày 14 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh mở lại phiên tòa xét xử 7 bị cáo trong vụ án đưa Phạm Thị Trà My sang Anh lao động.
Một trong số 39 nạn nhân tử vong trong xe container ở xứ sở sương mù vào tháng 10 năm 2019.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Bảy bị cáo gồm Nguyễn Quốc Thành trú tại Cần Thơ, Trần Đình Trường chú tại Hà Tĩnh.
Nguyễn Thị Thúy Hòa, Nguyễn Xuân Triều, Lê Văn Huệ, Võ Văn Kỳ và Võ Văn Hồ cùng chú tại Nghệ An.
Riêng bị cáo Nguyễn Thị Thúy Diễm sinh năm 1990, lấy chồng Trung Quốc, trú tại thành phố Thụy An.
Chiết Giang Trung Quốc bị cơ quan an ninh điều tra công an Hà Tĩnh ra văn bản đề nghị Bộ Công an.
Phối hợp với Interpol ban hành thông báo đỏ truy nã quốc tế.
Trước đó, phiên xử lần 1 do Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh mở vào sáng 31 tháng 8 năm 2000.
Đã bị hoãn bởi một bị cáo quê Nghệ An có đơn xin vắng mặt vì đang điều trị ung thư và 63 nhân chứng không có mặt.
Tại Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phan Thanh Hà, 31 tuổi, trú tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột về tội giết người.
Do mâu thuẫn trong lúc uống rượu, Hà đã đâm bị hại Irit khiến tỷ lệ thương tích là 30.
Sau khi gây án, gia đình Hà đã bồi thường cho bị hại 40 triệu đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hà đã cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và nhận bản án 8 năm tù giam về tội giết người.
Cảnh sát hình sự công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ Trương Hải Đăng.
Sinh năm 1986, trú tại tỉnh Bạc Liêu về hành vi cá độ bóng đá ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ hai điện thoại di động, số tiền gần 70 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu Đăng khai nhận thực hiện cá độ bóng đá được khoảng 10 ngày nay.
Để cá độ bóng đá đăng lên mạng.
Tìm tỷ lệ các kèo bóng đá, sau đó nhắn tin cho các người chơi để chọn và tham gia cá cược.
Đăng là người trực tiếp nhận kèo và tính thắng thua với người chơi.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên.